các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thế nhưng, con hơn 1 tuổi có dấu hiệu chậm nói và không tương tác với mọi người.
Bà và người thân lo lắng con bị khiếm thính.
Sau khi gặp bác sĩ, hai vợ chồng bà vô cùng bất ngờ khi biết con mắc hội chứng rối loạn phổ tự kỷ.
Tám năm qua, bà Tứ và chồng đều cố gắng tìm hiểu thông tin về hội chứng này để có thể đồng hành cùng con hòa nhập cộng đồng.
Bên cạnh đó là thường xuyên cùng con làm những điều con thích.
Bởi chính những giây phút ấm áp này sẽ giúp Mai Lam.
Con gái ông bà kiểm soát hành vi tốt hơn.
Khi mà phát hiện ra Mai Lan tự kỷ thì tôi cũng rất buồn.
Bởi vì là khi mà thấy cùng con người ta đã biết nói rồi.
Nhưng mà con mình thì lại không biết nói, mà gọi thì không nghe.
Vừa cho đi học lại vừa đến bệnh viện nhi để người ta khám, người ta can thiệp.
Thì lúc đến bệnh viện nhi thì.
Người ta xác định là con tự kỷ, phải can thiệp về ngôn ngữ, phải can thiệp về vật lý trị liệu.
Khi mà bạn đã có cái hành vi mà lan tỏa mà không bình thường thế thì bố mẹ là thế này.
Bình tĩnh, vui vẻ và có cái hành vi khác là đánh lạc hướng đi.
Và làm cho Mai Lam nhớ lại, ví dụ như.
Ở trường hôm nay cô Tuyết Lan nói gì này, hay là bạn A, bạn B trong lớp nói gì.
Bạn đã quên mất cái chuyện hành vi mà tăng động cũ là nhớ sang cái kia là nhớ ngay.
Bởi vì Mai Lam có những cái nhớ rất lâu mà nhớ, thậm chí nhớ từ khi mà khi đẻ nghe kể chuyện lại thế bây giờ cũng nhớ lại. À, ở.
Chính sự thấu hiểu và đồng hành của bố mẹ đã giúp hội chứng của Mai Lan được cải thiện rất tích cực.
Đặc biệt, bà Tứ thường xuyên trò chuyện với con như những người bạn để tạo sự tin tưởng cũng như nắm bắt được suy nghĩ, sự thay đổi của con.
Mỗi ngày trôi qua, cảm nhận được sự tiến bộ của con, bà Tứ thấy yên tâm phần nào về khả năng tự lập của Mai Lam khi hai vợ chồng bà đã cao tuổi.
Lo thì có lo, nhưng mà càng lo thì phải càng quyết tâm.
Mình tự làm được đến đâu cái gì mình không biết thì mình hỏi thêm các cô, hỏi thêm các bác.
Bây giờ hiện tượng cháu như thế thì nên thế nào?
Thực ra là tôi thấy là cháu cải thiện được rất nhiều.
Về là cháu vui vẻ, cháu phấn khởi và những cái hành vi của cháu thì dần dần mất đi.
Thì tôi cũng rất phấn khởi mà cũng rất mong là cháu được tiếp tục ở trung tâm.
Hiện Mai Lam đang được điều trị tâm lý và cải thiện hành vi tại một trung tâm đặc biệt.
Bên cạnh bố mẹ, giờ em còn có sự đồng hành của các thầy cô.
Tại đây, em được tham gia nhiều hoạt động, được trang bị những kiến thức và kỹ năng.
Cần thiết để hòa nhập với cộng đồng.
Từ đó kìm chế hành vi và mở rộng giao tiếp với xung quanh.
Cái đồng hành của phụ huynh đóng một vai trò đến 80% sự thành công của các con.
Nếu như mà các gia đình chỉ trông lại, trông trông trông chờ hoặc là ỷ lại từ cái góc độ của chuyên gia hay là giáo viên can thiệp.
Thì cái sự thành công không nhiều.
Bởi vì sao?
Bởi vì rằng là các con ở với lại gia đình cái thời gian chiếm là chủ yếu.
Và tất cả những cái hành vi nó nảy sinh trong cái cuộc sống, cái sinh hoạt, cái giao tiếp hàng ngày.
Thế vì vậy mà cái sự đồng hành của các cha mẹ cùng với phối hợp với giáo viên để can thiệp thì nó mới mang lại cái hiệu quả cao.
Không chỉ Mai Lan, rất nhiều trường hợp trẻ tự kỷ khác cũng đang hàng ngày được các thầy cô tại trung tâm này hỗ trợ.
Đây là lớp học của các học viên tự kỷ chức năng cao, với những học sinh đặc biệt, phương pháp giáo dục cũng đặc biệt, linh động, sáng tạo.
Bên cạnh đó, những thầy cô giáo như anh Hoàn phải thực sự kiên trì để giúp các em hiểu kiến thức nhưng không gây ra yếu tố căng thẳng.
Các bạn đặc biệt như thế này, các bạn tự kỷ thì đôi khi là nó sẽ ảnh hưởng đến cái quá trình giáo dục của mình.
Thì từ đó là chúng tôi sẽ phải đưa ra những cái phương pháp nó phù hợp với tâm sinh lý của các bạn ấy và cái quy trình đào tạo nó phù hợp với bạn ấy để đào tạo, để cho các bạn ấy thích ứng với nghề nghiệp được.
Về phía giáo viên cũng như là các bạn ấy đều phải rất là kiên trì.
Phải có khi có những cái.
Kiến thức thì nhưng người bình thường thì mình có thể đào tạo được trong dài hạn, nhưng mà đối với những bạn này ấy, thì mình chỉ đào tạo trong vòng ngắn hạn hơn một chút.
Nhưng mà mình phải tách nhỏ những cái quy trình ra để mình đào tạo, để làm sao cho các bạn đấy nó dễ hiểu hơn, dễ hiểu nhất có thể.
Thiết bị công nghệ.
Em biết làm chỉnh sửa video, làm YouTube.
Em đi học thế này em cũng thấy rất là vui ạ.
Sự phổ biến của hội chứng tự kỷ đã khiến nhiều bậc cha mẹ chủ động hơn trước kia.
Ngay khi phát hiện những biểu hiện khác thường của con.
Họ đã nhanh chóng đưa con đến những trung tâm hòa nhập cộng đồng để can thiệp sớm.
Phát hiện sớm và can thiệp sớm trước tuổi đi học có thể tác động to lớn tới khả năng học các kỹ năng và sự hòa nhập xã hội của trẻ tự kỷ, nâng cao cơ hội tiến bộ của trẻ.
Tại trung tâm này, thời gian gần đây, số lượng phụ huynh có con trong độ tuổi từ 1 đến 5 tuổi đến đăng ký các khóa can thiệp hành vi và trị liệu cho trẻ tự kỷ tăng cao.
Nên cho con can thiệp sớm. Cái giai đoạn vàng của trẻ là trong.
Là 1.000 ngày đầu đời.
Thì cái giai đoạn này là cái giai đoạn mà trẻ dễ tiếp nhận những cái điều mà được hướng dẫn hơn.
Và cũng là cái giai đoạn mà trẻ dễ thay đổi được những cái khó khăn của bản thân mình.
Đấy thì cái giai đoạn can thiệp sớm là cái giai đoạn rất là quan trọng.
Thời gian qua, do ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Trẻ em nói chung và trẻ tự kỷ nói riêng bị hạn chế các hoạt động học tập vui chơi.
Điều này đang tác động không nhỏ đến sự thay đổi về tâm lý và hành vi, gây khó khăn cho quá trình cải thiện của trẻ.
Can thiệp các cái bạn tự kỷ thì nó mang một cái sự liên tiếp và nó là một quá trình dài.
Do dịch bệnh như vậy, cô trò không được gặp nhau, cô trò không được tương tác cùng nhau, thiếu cái sự can thiệp một cách liên tục.
Cho nên là mỗi lần mà các con quay trở lại trung tâm thì các con có rất là nhiều hành vi.
Các con lại quay lại, gần như là phải can thiệp lại từ đầu, lại phải đưa các con vào cái nhịp làm việc hay là cái can thiệp cho các con.
Theo một thống kê chưa đầy đủ, Việt Nam có khoảng 1 triệu người mắc chứng tự kỷ.
Tỷ lệ trẻ em mắc hội chứng này ước tính chiếm 1% số trẻ được sinh ra.
Đối với những trẻ bị tự kỷ, bản thân trẻ sẽ thiếu hụt về ngôn ngữ, giao tiếp, kỹ năng xã hội.
Và sẽ có hành vi khác lạ do thiếu hụt giác quan.
Trẻ thường xuyên có xu hướng thu mình trong một thế giới riêng.
Chính vì vậy, trẻ tự kỷ rất cần tình yêu thương và sự quan tâm từ gia đình và người thân.
Đừng mặc cảm, không chủ quan, không bỏ rơi trẻ và cũng đừng để cho ai kỳ thị trẻ.
Gia đình cần luôn ở bên con và dành thời gian dạy con, có sự quan tâm đặc biệt của mình để giúp con chiến thắng tự kỷ.
Bên cạnh đó, công việc chữa trị là một quá trình lâu dài, kiên trì, bền bì.
Cùng với những phương pháp khoa học từ chuyên gia và yêu cầu sự phối hợp chặt chẽ của cả cha mẹ, gia đình, giáo viên và toàn cộng đồng.